Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật. Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh công bố phương án nới lỏng giãn cách, thích ứng an toàn với dịch bệnh COVID-19 và phục hồi kinh tế xã.

Phố Hồ Chí Minh công bố đến nay đã có 11 quận huyện kiểm soát được dịch COVID-19.
Cụ thể là quận 7, huyện Củ Chi, huyện Cần Giờ, huyện Nhà Bè, quận 5, quận Gò Vấp, quận Phú Nhuận, thành phố Thủ Đức, quận Tân Bình, quận 1 và quận 3.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam cho biết, tỉnh đã ghi nhận thêm 36 trường hợp mắc COVID-19.
Các bệnh nhân này đều được phát hiện tại khu cách ly hoặc khu vực đã phong tỏa.
Sau ngày 30 tháng 9, Bình Dương sẽ nới lỏng giãn cách xã hội, dỡ bỏ các chốt kiểm soát, chỉ giữ lại chốt giáp ranh giữa các tỉnh, thành phố.
Nhiều ngành nghề kinh doanh cũng được phép hoạt động trở lại.
Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi cho biết ghi nhận thêm 3 ca dương tính với COVID-19.
Trong đó có 2 ca được phát hiện thông qua xét nghiệm cộng đồng vẫn chưa rõ nguồn lây.
Ngay sau khi phát hiện 11 người liên quan trong một gia đình tại thị xã Cửa Lò, Nghệ An dương tính với SARS-CoV-2.
Lực lượng chức năng đã tiến hành họp khẩn ngay trong đêm để khoanh vùng dập dịch.
Ba người ở Thanh Hóa chạy xe máy 1.500 cây về quê với lý do là kiệt quệ tài chính và muốn cho con cái được nhập học. Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết. Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh công bố phương án nới lỏng giãn cách, thích ứng an toàn với dịch bệnh Covid-19 và phục hồi kinh tế xã hội cho giai đoạn mới từ mùng 1 tháng 10. Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí
đó là những thông tin sẽ có trong bản tin
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và ứng dụng Y tế Hồ Chí Minh có thể hiện lịch sử tiêm vaccine.
Trường hợp không có mã qr phải xuất trình giấy tờ sau là f đã khỏi bệnh dưới 180 ngày.
Đã tiêm chủng ít nhất một mũi đối với loại vaccine tiêm hai mũi và ít nhất 14 ngày sau tiêm khi được cơ quan chức năng yêu cầu.
Thành phố tiếp tục thực hiện nghiêm chiến lược xét nghiệm của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
và hướng dẫn của Bộ Y tế để chủ động phát hiện và tách nguồn lây nhiễm mạnh.
Tại các khu vực nguy cơ cấp 3, 4 và có các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Tổ chức xét nghiệm tầm soát tất cả các trường hợp có triệu chứng nghi ngờ.
Xét nghiệm giám sát trọng điểm tại các khu vực có nguy cơ cao.
Tập trung đông người như chợ đầu mối, bến xe và phương tiện vận chuyển, bệnh viện, trường học.
Khuyến khích doanh nghiệp, tổ chức và người dân tự làm xét nghiệm nhanh kháng nguyên định kỳ.
Theo hướng dẫn của ngành y tế.
Đối với hoạt động phòng chống dịch, tp hcm sẽ ưu tiên tiêm đủ liều.
Cho lực lượng tuyến đầu, người có nguy cơ cao, có bệnh nền, trên 50 tuổi, phụ nữ mang thai.
Lực lượng sản xuất, triển khai tiêm vaccine cho trẻ em khi có hướng dẫn của Bộ Y tế.
Và có nguồn vaccine phù hợp.
Thành phố yêu cầu tất cả các cơ quan, đơn vị nhà nước, các cơ sở sản xuất.
Kinh doanh, dịch vụ được phép hoạt động trên địa bàn thành phố.
Phải đăng ký mã QR tại địa chỉ antoancovid tphcm.gov.vn.
Đến ngày 15 tháng 10, các cơ quan, đơn vị nhà nước, các cơ sở sản xuất.
Kinh doanh, dịch vụ quét mã QR trên điện thoại thông minh hoặc được in trên giấy.
Của toàn bộ người đến liên hệ công tác, giao dịch và sử dụng ứng dụng của thành phố.
Hoặc ứng dụng pc covid để kiểm soát và tổ chức hoạt động.
Về đảm bảo an sinh xã hội, thành phố sẽ triển khai gói hỗ trợ đợt 3.
Để trợ cấp cho đối tượng là người có hoàn cảnh thật sự khó khăn.
Hiện đang có mặt tại thành phố theo nghị quyết số 97 ngày 22 tháng.
Của Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố.
Ban hành chính sách và kêu gọi nguồn lực xã hội hỗ trợ cho người già neo đơn.
và các trẻ mồ côi do dịch covid mười chín, tiếp tục hỗ trợ gạo theo nguồn phân bổ của chính phủ.
Huy động nguồn lực xã hội tham gia chăm lo cho nhân dân, tạo điều kiện thuận lợi cho mọi tổ chức.
Cá nhân cùng góp sức hỗ trợ cho các đối tượng khó khăn ổn định cuộc sống.
Tiếp tục triển khai chính sách hỗ trợ cho lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch.
Tp hcm cho phép một số hoạt động được mở lại như các hoạt động kinh doanh thương mại.
Dịch vụ thiết yếu, cung cấp lương thực, thực phẩm, trung tâm thương mại, siêu thị.
Cửa hàng tạp hóa, chợ đầu mối, chợ truyền thống.
Các hoạt động tập trung ngoài trời, trong nhà cũng được phép mở lại nhưng giới hạn về số lượng người.
Hoạt động trong nhà như hội họp, tập huấn, hội thảo, tập trung tối đa 10 người.
Trường hợp người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Được tập trung tối đa 70 người.
Hoạt động ngoài trời tập trung tối đa 15 người.
Trường hợp người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Được tập trung tối đa 100 người.
Các trường hợp khác phải được cơ quan có thẩm quyền chấp thuận.
Các hoạt động tiếp tục dừng như quán bar, spa, massage, dịch vụ làm đẹp, dịch vụ ăn uống tại chỗ.
Rạp chiếu phim, vũ trường, karaoke, trò chơi điện tử.
Các hoạt động, sự kiện văn hóa, nghệ thuật, tôn giáo, tín ngưỡng, meeting, lễ phát động.
Trừ trường hợp được cơ quan thẩm quyền cho phép.
Hoạt động của các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự, hoạt động bán hàng rong, vé số dạo, hoạt động của cơ sở sản xuất.
Kinh doanh, dịch vụ khác, trừ các trường hợp được cho phép hoạt động đã nêu trên.
Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng Hà Nội kiến nghị Ubnd tp, Sở Giao thông Vận tải cho phép.
Xe buýt trên địa bàn hoạt động trở lại từ ngày 1 tháng một.
Người lao động trong các doanh nghiệp xe buýt hầu hết đã được tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Với việc thành phố đã hai lần nới lỏng một số dịch vụ và sinh hoạt.
Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng tp Hà Nội đề nghị cho phép xe buýt chạy lại.
Với điều kiện người phục vụ được tiêm vaccine, phương tiện được khử khuẩn và hành khách có đeo khẩu trang.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân tp Hà Nội cho phép dịch vụ ăn uống mang về, cắt tóc, gội đầu.
Kinh doanh, sửa chữa đồ điện tử, xe cộ, văn phòng phẩm được phép hoạt động trở lại.
Bên cạnh thể dục ngoài trời, trung tâm thương mại, cửa hàng mỹ phẩm, quần áo cũng được phép mở cửa trở lại.
Hà Nội bắt đầu thực hiện chỉ thị 15 của Thủ tướng từ 6 giờ ngày 21 tháng 9.
Sau 2 tháng giãn cách xã hội, số ca bệnh tại thủ đô đang có xu hướng giảm dần.
Và thấp nhất từ đầu đợt bùng phát dịch thứ tư.
Đến nay, CDC Hà Nội đã ghi nhận 3.969 trường hợp mắc covid mười chín.
Tp hcm công bố đến nay đã có 11 quận huyện kiểm soát được dịch covid mười chín.
Cụ thể là quận 7, huyện Củ Chi, huyện Cần Giờ, huyện Nhà Bè, quận 5, quận Gò Vấp, quận Phú Nhuận.
Thành phố Thủ Đức, quận Tân Bình, quận 1 và quận 3.
Sau thời gian dài nỗ lực thực hiện các giải pháp phòng chống dịch.
Đến tối ngày 29 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh đã có 11 quận huyện công bố kiểm soát được dịch COVID-19.
Cụ thể là quận 7, huyện Củ Chi, huyện Cần Giờ, huyện Nhà Bè, quận 5, quận Gò Vấp, quận Phú Nhuận.
Thành phố Thủ Đức, quận Tân Bình, quận 1 và quận.
Các địa phương trên đã đạt 6 trên 6 tiêu chí kiểm soát dịch theo quy định của Bộ Y tế.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm cho biết, đến nay, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID.
Ghi nhận 4.699 trường hợp nhiễm mới tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đợt dịch thứ tư, toàn thành phố đã có tổng cộng 380.870 trường hợp nhiễm COVID-19 được Bộ Y tế công bố.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có 7 lần nâng cấp độ giãn cách xã hội theo chiều hướng lần sau cao hơn lần trước.
Đến nay, thành phố đã trải qua hơn 80 ngày giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Nếu tính cả thời gian bắt đầu thực hiện chỉ thị 15.
Thì đến nay đã trải qua hơn 120 ngày giãn cách.
Xác định tiêm vaccine là chìa khóa quan trọng để nới lỏng giãn cách, khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Toàn thành phố vẫn đang tiếp tục đẩy mạnh công tác tiêm chủng, tạo miễn dịch cộng đồng.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam cho biết, tỉnh đã ghi nhận thêm 36 trường hợp mắc covid mười chín.
Các bệnh nhân này đều được phát hiện tại khu cách ly hoặc khu vực đã phong tỏa.
Ngay khi có thông tin về ca mắc covid mười chín, các cơ quan, đơn vị, địa phương liên quan của tỉnh Hà Nam.
Đã khẩn trương điều tra dịch tễ đối với các trường hợp F và đưa đến cơ sở y tế điều trị bệnh nhân covid mười chín theo quy định.
Thần tốc truy vết các trường hợp F1, F2 và thực hiện cách ly không để lây lan dịch.
Thực hiện chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Hà Nam.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh và Ban Chỉ huy quân sự các huyện, thị xã, thành phố đã đưa vào hoạt động 14 khu cách ly tập trung.
Đến nay, các khu cách ly đã tiếp nhận hơn 1.600 trường hợp F1 để cách ly tập trung.
Cùng với việc.
Đảm bảo công tác hậu cần, lực lượng y bác sĩ quân y, phối hợp với y tế địa phương.
Theo dõi sát diễn biến tình hình sức khỏe, dịch bệnh, công tác vệ sinh phòng dịch tại khu cách ly.
Sẵn sàng các phương án khi xuất hiện F, đảm bảo kịp thời cách ly, không để dịch bệnh lây nhiễm chéo trong khu cách ly.
Tại thành phố Phủ Lý, do số lượng F1 nhiều nên thành phố đã cho các trường hợp F1 ít nguy cơ lây nhiễm.
Gia đình có phòng cách ly đạt yêu cầu được phép cách ly tại nhà.
Những trường hợp F1 nguy cơ cao hoặc F1 nguy cơ lây nhiễm thấp nhưng gia đình không có phòng cách ly đạt yêu cầu.
Cho đi cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung.
Để đảm bảo việc cách ly tại nhà được thực hiện đúng quy định, các địa phương đều treo biển.
Gia đình đang có F1 cách ly y tế đối với trường hợp F1 hay gia đình đang có người cách ly y tế đối với F2 và các trường hợp khác.
Thường xuyên kiểm tra việc chấp hành, đồng thời huy động sự giám sát của người dân.
Trước diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín trên địa bàn.
Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Hà Nam yêu cầu Sở Y tế, Công an tỉnh, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Ủy ban nhân dân và trung tâm chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín tại các huyện, thị xã, thành phố tăng cường chỉ đạo các lực lượng liên quan.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín theo chỉ đạo của trung ương, của tỉnh.
Đặc biệt, các lực lượng chức năng quản lý chặt chẽ các trường hợp F1 theo đúng quy định.
Không để xảy ra lây nhiễm chéo trong lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch, trong trường học, cộng đồng dân cư và các khu cách ly tập trung.
Tăng cường lực lượng phối hợp trong việc tổ chức lấy mẫu, xét nghiệm, tiêm vaccine phòng covid mười chín trên địa bàn tỉnh, đảm bảo an toàn, khoa học, hiệu quả, đúng quy định.
Sau ngày 30 tháng 9, Bình Dương sẽ nới lỏng giãn cách xã hội, dỡ bỏ các chốt kiểm soát, chỉ giữ lại chốt giáp danh với các tỉnh, thành phố.
Nhiều ngành nghề kinh doanh cũng được phép hoạt động trở lại.
Theo dự kiến, từ 0 giờ ngày 1 tháng 10, Bình Dương sẽ từng bước nới lỏng giãn cách xã hội, tương ứng với cấp độ 3 theo hướng tạm thời.
Thích ứng tạm thời, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch bệnh COVID-19 của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch COVID-19.
Về hoạt động sản xuất kinh doanh, cho phép được tập trung ngoài trời, trong nhà, dưới 10 người.
Trường hợp có 100% người tham gia đã tiêm vaccine, được tập trung dưới 50 người.
Chợ truyền thống được hoạt động, công trình giao thông, xây dựng được hoạt động trở lại.
Các cơ sở kinh doanh, dịch vụ cắt tóc, gội đầu được hoạt động không quá 50% công suất.
Các hoạt động văn hóa nghệ thuật, thể dục thể thao, rèn luyện sức khỏe hàng ngày được hoạt động nhưng dưới 10 người.
Nếu 100% người tham gia đã tiêm vaccine thì được hoạt động dưới 50 người.
Các nhà hàng, dịch vụ ăn uống chỉ được phép bán mang về, trừ trường hợp địa điểm kinh doanh được ngành chức năng địa phương cho phép bán tại chỗ.
Tổ chức đám cưới dưới 10 người, đám tang dưới 20 người, có sự giám sát của nhân viên y tế.
Tiếp tục tạm dừng các hoạt động kinh doanh, dịch vụ không thiết yếu gồm quán bar, karaoke, vũ trường, massage, spa, rạp chiếu phim, trò chơi điện tử, bán hàng rong, vé số dạo, hát rong.
Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi cho biết, ghi nhận thêm 3 ca dương tính với COVID-19, trong đó 2 ca được phát hiện thông qua xét nghiệm cộng đồng vẫn chưa rõ nguồn lây.
Hai ca mắc covid mười chín mới trong cộng đồng, bệnh nhân nữ 28 tuổi, trú tại đường Lê Ngung, thuộc phường Trần Hưng Đạo, thành phố Quảng Ngãi.
Đi lấy mẫu sàng lọc và xét nghiệm PCR vào sáng 29 tháng 9, kết quả dương tính với covid mười chín.
Ngành y tế thành phố Quảng Ngãi đã truy vết được 21 trường hợp F1 và phong tỏa khu dân cư liên quan đến bệnh nhân này, gồm 92 hộ trên 348 khẩu.
Theo điều tra dịch tễ, hàng ngày, bệnh nhân mua bán bao bì trên đường Nguyễn Bá Loan, thuộc phường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi, cạnh chợ trung tâm Quảng Ngãi.
Buổi tối, bệnh nhân về nhà riêng trên đường Trần Kiên, thuộc phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Vì vậy, chính quyền thành phố Quảng Ngãi đã phong tỏa hai khu dân cư liên quan đến các bệnh trên, gồm 28 hộ với 105 nhân khẩu.
Đồng thời đóng cửa chợ trung tâm thành phố Quảng Ngãi trong 4 ngày để triển khai các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Thông tin truy vết ban đầu của ngành y tế và chính quyền thành phố Quảng Ngãi cho biết.
Cả hai bệnh nhân covid mười chín nói trên có lịch sử di chuyển khá phức tạp và từng tiếp xúc với nhiều người.
Theo Sở Y tế Quảng Ngãi, từ ngày 26 tháng 6 đến nay.
tỉnh quảng ngãi ghi nhận một một trăm mười bốn
Ca mắc covid mười chín, trong đó hiện đang điều trị cho 483 bệnh nhân, có 688 ca đã khỏi bệnh và 6 ca tử vong.
Ngay sau khi phát hiện 11 người liên quan trong một gia đình tại thị xã Cửa Lò, Nghệ An.
Dương tính với SARS-CoV-2, lực lượng chức năng đã tiến hành họp khẩn ngay trong đêm để khoanh vùng dập dịch.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Nghệ An cho biết, trên địa bàn tỉnh này ghi nhận 13 ca dương tính SARS-CoV-2 ở cộng đồng.
Trường hợp thứ nhất là chị C, sinh năm 2001, trú khối Hải Giang 2, phường Nghi Hải.
Thị xã Cửa Lò. Ngày 29 tháng 9, chị C có triệu chứng sốt, mệt không đỡ nên cùng bố là ông NTH.
Đến trung tâm y tế phường Nghi Hải làm test nhanh, cho kết quả hai lần dương tính.
Ngay sau đó, chị C được cách ly và lấy mẫu PCR gửi CDC Nghệ An.
Tối ngày 29 tháng 9 cho kết quả khẳng định dương tính SARS-CoV-2.
Ngay sau khi phát hiện chị C dương tính với SARS-CoV-2, người thân trong gia đình chị này.
Cũng được cách ly và lấy mẫu PCR gửi CDC.
Kết quả phát hiện thêm 10 người thân của chị C cũng dương tính với SARS-CoV-2.
ngoài mười một trường hợp người thân trong một gia đình trên
Qua lấy mẫu xét nghiệm, cơ quan chức năng cũng phát hiện thêm trường hợp ông T.
Sinh năm 1970, chú khối Hải Giang 2, phường Nghi Hải, thị xã Cửa Lò.
Ông T là hàng xóm của ông H được công bố dương tính trước đó.
Trường hợp dương tính thứ 13 là bà H, sinh năm 1959, chú xã Nghi Xuân, huyện Nghi Lộc.
Bệnh nhân hàng ngày lấy cá ở bến cá Cửa Hội, phường Nghi Hải, Cửa Lò về chợ Mai Trang.
Nghi Xuân, Nghi Lộc bán.
Ngày 29 tháng 9, bà Hát đến trung tâm y tế phường Nghi Hải làm test nhanh định kỳ, cho kết quả hai lần dương tính.
Ngay sau đó, bà Hát được cách ly và lấy mẫu PCR gửi CDC.
Tối ngày 29 tháng 9 cho kết quả khẳng định dương tính SARS-CoV-2.
Liên quan đến các ca bệnh trên, Phó giáo sư tiến sĩ Dương Đình Chỉnh, Giám đốc Sở Y tế Nghệ An.
Đã có cuộc họp khẩn cùng lãnh đạo thị xã Cửa Lò và huyện Nghi Lộc.
Khi hai địa bàn này xuất hiện ca nhiễm covid mười chín mới trong cộng đồng.
Tại cuộc họp, ông Chỉnh khẳng định tình hình dịch có nguy cơ lan rộng.
Cần khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống dịch, truy vết các trường hợp liên quan.
Ba người ở Thanh Hóa chạy xe máy 1.500 km về quê với lý do kiệt quệ tài chính và muốn cho con cái được nhập học.
Được biết, cả 13 người, có 3 trẻ nhỏ, thuê một phòng trọ ở phường 16, quận 8 để ở.
Và làm nghề đẩy loa hát nhạc dạo, bán tăm bông, ráy tai.
Thế nhưng gần 4 tháng nay.
Thành phố thực hiện giãn cách xã hội, mọi người chịu cảnh thất nghiệp.
Do tài chính kiệt quệ, với lại hay tin thành phố Hồ Chí Minh sau ngày 1 tháng 10 vẫn kiểm soát chặt việc đi lại.
Nên 13 người mới đánh liều chạy xe máy về quê.
Thế nhưng ngay sau đó, họ đã bị lực lượng chức năng chặn lại.
Và đưa về trường tiểu học Nguyễn Văn Chiết, phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức.
Trao đổi với lực lượng chức năng, đại diện nhóm 13 người cho biết.
Mục đích muốn về quê để cho con được nhập học ở quê.
Với lại giảm tải khó khăn chi phí khi ở quê.
Sau khi nhóm người được đưa về phường Linh Trung, thành phố Thủ Đức.
Lãnh đạo phường đã khuyên mọi người ở lại cùng thành phố chống dịch.
Và hỗ trợ lương thực, sữa và vở cho các cháu nhỏ.
Sau đó, công an phường Linh Trung liên hệ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đưa xe đến chở mọi người về phường 16, quận 8 để có hướng hỗ trợ thêm. Bản tin toàn cảnh Covid chiều 30 tháng 9 xin được kết thúc tại đây. Hãy nhớ bấm like.